Cùng với học sinh trên mọi miền đất nước, hôm nay gần 378.000 học sinh trên địa bàn tỉnh Gia Lai bước vào năm học mới.
Tuy nhiên, Tây Nguyên đang trong cao điểm mùa mưa nên ngày khai giảng năm học mới diễn ra trong điều kiện thời tiết không được thuận lợi.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Aun, xã đặc biệt khó khăn của huyện Chư Sê.
Sáng nay nhà trường và gần 500 học sinh trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Lê Lợi ở xã Ayun tất bật chuẩn bị năm học mới.
Thế nhưng do điều kiện khó khăn, nhiều em học sinh phải đi bộ trên 10 cây số trên những con đường đất để đến được trường giữa trời mưa.
Để chuẩn bị cho năm học mới, giáo viên đã đến từng gia đình, vận động các em đến lớp, đến trường.
Khó khăn là thế, nhưng các em vẫn hồ hởi khi nhận được áo, quần, sách vở mới và được thầy cô giáo chăm sóc tận tình.
Nhà trường cũng đã làm cái công tác là đưa vào thông qua cái hệ thống chính quyền của xã, thông qua cuộc họp của thôn rồi của các cái bộ phận, các tổ chức.
Đã kêu gọi các em.
Và các em đã ra ngoài này sinh hoạt ở lại một tháng.
Thì công tác vận động đến thời điểm này thì không có vướng gì cả.
Các em ra ăn ở sinh hoạt đầy đủ và có thầy cô cũng như có nhân viên chăm sóc để cho các em tạo điều kiện tốt nhất để các em học tập.
Xã Ayun không chỉ là xã đặc biệt khó khăn mà đây là một trong những địa phương bị ảnh hưởng nặng nề trong đợt hạn hán vừa qua.
Bên cạnh đó, với học sinh là 100% con em đồng bào dân tộc thiểu số, giao thông đi lại khó khăn khiến công tác giáo dục, vận động các em đến lớp, đến trường vẫn còn nhiều gian nan.
Trong những năm qua, cùng với chính sách của chính phủ đối với học sinh vùng đồng bào dân tộc thiểu số, chính quyền địa phương cũng đã kêu gọi xã hội hóa các suất học bổng, phần quà, động viên các em học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn.
Xã cũng thực hiện chính sách xã hội hóa là kêu gọi công tác vận động như là để cho mua gạo, các mặt hàng thiết yếu, trong đó kèm lồng ghép thêm là sách vở, cặp viết cho các học sinh, quần áo cho các học sinh để chuẩn bị tốt cho công tác đến trường.
Nhờ làm tốt công tác trên, trong những năm học vừa qua, học sinh ở đây đạt chuẩn kiến thức, kỹ năng từng môn học, hoạt động giáo dục và hoàn thành chương trình tiểu học đạt 100%.
Năm học mới đã đến, dù còn nhiều trông chất khó khăn ở một xã vùng đặc biệt khó khăn, cùng với chính quyền địa phương, nhà trường đã tạo nên một buổi lễ thực sự ý nghĩa cho các em trong ngày tựu trường.